Thưa quý vị và các bạn, đất nước ta đã và đang phải đối mặt với làn sóng dịch bệnh thứ tư.
Cũng là đợt dịch phức tạp nhất từ trước đến nay.
Sự xuất hiện của biến chủng Delta đã làm thay đổi cuộc chiến chống dịch, trở nên khó khăn và cam go hơn bao giờ hết.
Số bệnh nhân chuyển biến nặng, thậm chí tử vong cũng cao hơn rất nhiều so với các đợt dịch trước.
Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, sự vào cuộc của ngành y tế và cả hệ thống chính trị.
Nước ta đang từng bước cố gắng kiểm soát dịch bệnh để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Trong suốt những ngày chống dịch, nhân dân cả nước đã vô cùng cảm động khi chứng kiến rất nhiều sự hy sinh.
Của các cán bộ y tế cùng lực lượng tham gia chống dịch, trong đó đã có cả những mất mát.
Ghi nhận sự hy sinh này, báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, thực hiện chương trình đặc biệt.
Gửi đến bạn đọc những lá thư của những người đang trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Phát trên các kênh fanpage, YouTube và TikTok của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trong chương trình hôm nay, báo Sức khỏe và Đời sống xin gửi đến bạn đọc bức thư của một chiến sĩ công an trẻ.
Có tên PHA đang làm nhiệm vụ tại thành phố Hồ Chí Minh gửi cho bố mẹ mình.
Lá thư cũng là lời cảm ơn, lời tri ân và lời chúc sức khỏe gửi đến các chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là các chiến sĩ công an nơi tuyến đầu chống dịch nhân 76 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2021. Sau đây là nội dung bức thư.
Bố mẹ kính yêu, bây giờ là 7 giờ tối. Giờ này chắc bố mẹ đang ngồi trước tivi xem thời sự.
Còn con vừa hết ca trực. Lát nữa đội con có nhiệm vụ tiếp nhận một chuyến hàng.
Thiện nguyện từ Nghệ An chuyển vào, một trận mưa lớn vừa ngớt.
Ngay điểm chốt của đội con, nước ngập lưng ống chân. Hồi chiều, các anh dân phòng giúp chúng con vần mấy tảng bê tông.
Chèn thêm 4 chân cột, buộc thêm dây vào hai gốc cây to để chằng néo mái lều chắc chắn hơn.
Các anh lo nước sóng sánh sẽ khiến chiếc lều dã chiến bị lung lay.
Làm xong rồi, mấy anh em con lại nhìn nhau ngơ ngẩn cười. Đường phố giờ vắng ngắt.
Chỉ thi thoảng có mấy chiếc xe cứu thương.
Chở người đi cách ly phóng qua. Đâu còn cảnh người xe tấp nập chen lấn bỉ bõm như trước.
Mà sợ sóng đánh nghiêng lều. Không gian vắng lặng u tịch, chỉ còn những ngọn đèn đường trơ trọi hắt.
Ánh sáng lạnh lẽo xuống dòng sông phố. Con bỗng thấy nhớ nhà, nhớ bố mẹ quá.
Bố mẹ đừng trách con nhé, khi cả tuần nay con chưa gọi về cho bố mẹ được lần nào.
Tin nhắn bố mẹ gửi đến cho con, có khi ở trạng thái đã xem mà con cũng chẳng thể nhắn lại.
Dù chỉ một từ vâng. Một tuần nay, trên địa bàn do đội con phụ trách, dịch bệnh diễn biến phức.
Tạp quá, số người nhiễm bệnh không ngừng tăng. Ở chốt, chúng con cùng với lực lượng dân phòng và.
Nhân viên y tế trực 24/24, nhưng do đây là phường tập trung khá đông dân lao động tự do ngoại.
Tỉnh nên mức độ kiểm soát gặp nhiều khó khăn. Ban ngày, chúng còn kiểm soát việc chấp hành các.
Quy định phòng dịch, giúp lực lượng y tế hướng dẫn mọi người khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Ban đêm, chúng con thay nhau đi nhận hàng cứu trợ từ điểm tập kết của phường để hôm sau phân.
Phát cho từng hộ dân trong khu cách ly. Đó là những bịch gạo hay thùng mì tôm, có khi thêm.
Những bó rau, cân khoai, hộp thịt hoặc túi cá khô. Mỗi lần nhận phần hàng cứu trợ, họ lại nói cảm.
Ơn cán bộ, khiến chúng con thấy ái ngại và thương cảm thật sự. Bà Sáu, chủ xóm trọ bên kia hẻm.
Thường đến giúp chúng con phát đồ cho từng hộ gia đình. Mau mắn giới thiệu đâu là phần trợ cấp của.
Quyền, đâu là quà của đội thiện nguyện. Có hôm thiếu suất, bà lại động viên mấy người lấy sau.
Chia sẻ bớt phần của mình cho người thiếu. Rồi bà sời lời, cứ yên tâm, vài ba ngày nữa lại có đồ.
Tiếp tế, nhà nước không để ai đói đâu mà lo, còn tiền nhà mấy tháng nay thì tôi miễn.
Điện thoại của con lúc nào cũng dày đặc tin nhắn, là các tin từ trung tâm phòng chống dịch bệnh.
Tin từ chỉ huy cơ quan, tin của các nhóm Zalo thiện nguyện. Những tin nhắn của bố mẹ khiêm nhường.
Lẫn trong biết bao tin nóng ấy, bố mẹ biết con bận nên không mấy gọi điện thoại mà chỉ nhắn tin.
Đúng không ạ? Cứ tưởng tượng ra hình ảnh bố đeo kính, cần mẫn bấm từng phím điện thoại.
Mẹ ngồi trầm ngâm bên cạnh mà con lại thấy lòng rưng rức nhớ.
Ơn trời, hai người thầy vĩ đại nhất của con vẫn còn minh tuệ, biết sử dụng chiếc smartphone chỉ.
Sau một chiều con hướng dẫn, cái chiều cuối cùng con ở nhà trong lần nghỉ phép cách đây gần 6 tháng.
Con cảm thấy mình vững tâm hơn rất nhiều khi nhận được những dòng tin nhắn động viên khích lệ của.
Bố. Bố bảo, thời gian này, mỗi sáng thức dậy, việc đầu tiên của bố là mở điện thoại để cập nhật tin.
Tức về dịch Covid-19 ở chảo lửa thành phố Hồ Chí Minh, nơi có đứa con trai duy nhất của mình đang.
Công tác. Bố ơi, cả thành phố ngày đêm căng mình chống dịch. Là một chiến sĩ công an, con sẽ không.
Phụ lòng tin của bố mẹ, không nề hà với bất kỳ nhiệm vụ nào mà Đảng và nhân dân giao.

Con sẽ cố gắng góp sức lực của mình đồng hành với mọi người trong chiến dịch cam go này.
Đọc những dòng dặn dò thân thương của mẹ, con hiểu được những nỗi niềm lo lắng bất an trước diễn.
Biến khó lường của dịch bệnh. Với mẹ, con mãi là một đứa trẻ cần được mẹ chăm bẵm chở che.
Mẹ yên tâm, đừng lo lắng nhiều cho con nhé. Lần về thăm nhà, mẹ đã khen con trai mình chững.
Chạc hơn rồi đấy thôi. Khi chứng kiến cảnh những người già run lập cập bước lên xe.
Cứu thương đến bệnh viện dã chiến, con thấy thương họ và lại nhớ bố mẹ quá. Dịch bệnh đâu chừa một ai.
Con virus nguy hại ấy cũng đang len lỏi về vùng quê yên bình của mình. Bố mẹ ở nhà hạn chế ra đường nhé.
Nếu có việc gì cần thì nhớ phải đeo khẩu trang cẩn thận và giữ khoảng cách an toàn.
Con biết mẹ mắc chứng hen suyễn, luôn thấy khó thở khi phải đeo khẩu trang nên con đã nhờ chị Hà.
Mua giúp mấy chiếc kính tránh giọt bắn, mẹ nhớ dùng khi đi chợ mẹ nhé.
Vâng, con hiểu nỗi niềm lo lắng của bố mẹ. Không lo lắng sao được khi chủng virus mới hoành hành.
Thành phố hơn 7 triệu dân này càn quét như một trận sóng thần.
Ở đây, mỗi bình minh, ai cũng thấp thỏm ngó ra trước hẻm xem có dây giăng chưa.
Những gương mặt vừa lo âu, vừa ái ngại thương cảm nhìn theo những người tất tả xách tư trang.
Theo xe cứu thương về nơi cách ly. Sài Gòn như đang nóng lên từng ngày, bức bối và ngột ngạt hơn.
Bởi mùi thuốc khử trùng nồng nặc trong không khí, căng thẳng hơn bởi tiếng còi xe cứu thương hú.
Hét khắp đường. Biết bao người chen chúc nhau trong những chiếc hộp bê tông chật hẹp, sau những cánh.
Cửa đóng im ỉm cả mấy tháng nay, Sài Gòn nóng lên vì dịch Covid, còn cuộc sống thì lại ngưng trệ.
Trong nỗi tù túng bất an. Gần một tuần nay, thành phố lại có thêm chỉ thị cấm người dân ra đường.
Sau 18 giờ, đường phố như dài và rộng hơn. Và trong khoảnh khắc thành phố đang tạm thiếp đi thế này.
Con bỗng thấy bâng khuâng nhớ về những âm thanh thường nhật, những thanh âm quen thuộc ngỡ.
Như nhịp đập của trái tim mình. Mấy anh dân phòng cùng trực chốt với con thì tâm sự, nhiều lúc vừa lo.
Lắng, vừa nhớ quê đến cháy lòng, muốn về ngay, nhưng rồi lại vẫn động viên nhau kiên cường bám trụ.
Con hiểu sự ở lại ấy vì điều gì sâu nặng lắm, chứ không hẳn vì mưu sinh. Bố mẹ cứ yên tâm về con nhé.
Tuần vừa rồi, đội chúng con đã được tiêm vaccine mũi thứ hai rồi ạ.
Khi theo dõi các chương trình thời sự, chắc hẳn bố mẹ sẽ bắt gặp nhiều.
Hình ảnh đẹp khiến bố mẹ ấm lòng. Đó là hình ảnh những chuyến xe chở hàng hóa thiết yếu từ các tỉnh.
Miền Bắc, miền Trung vào chi viện cho đồng bào miền Nam. Đó là hình ảnh những điểm cơm từ thiện rải.
Rác khắp các quận huyện trong thành phố. Đó là những gian hàng không đồng phục vụ bà con trong khu.
Cách ly. Đó là chương trình Nghĩa tình nông dân Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ tiêu thụ nông sản mùa dịch.
Tất cả đều chung sức đồng lòng quyết tâm đẩy lùi đại dịch. Ở giữa tâm dịch này, liều vaccine hiệu.
Quà nhất chính là tình người, là sự sẻ chia thân ái, chung tay giúp đỡ, trao gửi yêu thương.
Bố mẹ à, 2 năm là khoảng thời gian không dài, nhưng con thấy mình gắn bó với nơi này nhiều lắm.
Sài Gòn hào sảng và bao dung, trong hoàn cảnh nào cũng vẫn rộng lòng chở che, vẫn ấm áp nghĩa tình.
Và trong cơn đại dịch, con càng thấm thía cái tình của đất và người nơi đây. Bố mẹ nhớ giữ gìn.
Sức khỏe để con yên tâm công tác nhé. Con tin rồi Việt Nam sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Sài Gòn rồi sẽ được hồi sinh, lại được khoác lên mình bộ áo choàng xa hoa tráng lệ.
Khi nào tất cả bình yên, nhất định con sẽ đón bố mẹ vào thăm thành phố này.
Con yêu bố mẹ rất nhiều. Con trai của bố mẹ. Quý vị và các bạn vừa lắng nghe nội dung lá thư của một chiến sĩ công an trẻ đang công tác tại tâm dịch.